Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, số lượng người mất việc rất lớn, khiến đời sống của người dân tại đây gặp rất nhiều khó khăn.
Được nhận những món quà hỗ trợ quý giá đến từ các chiến sĩ công an và nhà hảo tâm khiến họ rất đỗi vui mừng. Trong cái thời gian mà.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.